Còn đây là một học viên khác. Nhiều năm nay, cô phải sống chung với những căn bệnh như xương khớp, huyết áp, tiểu đường.
Cái bẫy chữa bệnh miễn phí và tin người giới thiệu chính là lý do khiến cô đăng ký tham gia học 3 lớp của chú Phúc.
Thế nhưng bệnh khỏi chưa thấy, chỉ thấy những hệ lụy.
Mất rất nhiều thời gian, nói là học mấy tiếng nhưng có khi kéo đến 2-3 giờ sáng mới kết thúc.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và thấy người mệt mỏi hơn.
Sinh hoạt của gia đình thì bị xáo trộn, làm cho mọi thành viên trong gia đình là khó chịu với tôi.
Mà tôi cái lúc đấy thì là cũng là u mê, cho nên là cứ nghĩ là khỏi được, chữa được bệnh thì cố gắng theo.
Nghĩ cho cùng thì cũng thấy đúng là vô lý, chả có cái gì mà lại truyền năng lượng từ nước ngoài về.
Mà mình khỏi bệnh, đến đi hết viện nọ viện kia còn mong chữa còn chả khỏi.
Vậy là sự kỳ diệu của phương pháp chữa bệnh bằng năng lượng gốc không hề như quảng cáo.
Tại sao tổ chức này có thể thu hút hàng trăm ngàn học viên đến vậy?
Ban Tôn giáo cũng phối hợp với các viện nghiên cứu về tín.

Dưỡng về y tế đánh giá và thấy rằng đây là một cái điều rất phi lý.
Không thể truyền năng lượng mà chữa bệnh được.
Chúng ta có thể chỉ làm cái động viên về tâm, còn thân là không chữa được.
Trong cái bối cảnh như hiện nay, nhiều cái tình huống dịch bệnh cũng như là đời sống khó khăn.
Làm cho con người chúng ta cầu mong vào một cái chỗ niềm tin.
Một lần nữa cũng mong muốn mọi người sẽ tỉnh táo hơn rất nhiều.
Cái thông tin trên mạng, đặc biệt là các nhóm tà đạo nói chung, để lợi dụng vào những cái niềm tin của chúng ta để trục lợi mà chúng ta không biết.
Trước sự phát triển rầm rộ và khiến nhiều người u mê, một nhóm tẩy chay năng lượng gốc với hơn 10.000 người tham gia đã được lập trên Facebook.
Trong đó chủ yếu là người nhà của các học viên và các cựu học viên.
Có người nghe chú Phúc mà bỏ phác đồ điều trị, dẫn đến bệnh nặng hơn.
Có người thậm chí mất tiền tỷ vì đóng góp vào quỹ năng lượng gốc của chú Phúc.
Từ tin tưởng đến thất vọng, thậm chí tức giận vì mất quá nhiều, hàng ngàn nạn nhân đã dừng lại và mong muốn thức tỉnh những người còn đang u mê.

Mình bị oan hồn đòi mạng, mình tập sai, mình mất tình yêu thương.
Cho nên mình chết và không bao giờ oán trách chú Phúc một lời.
Đó là một cái ghê gớm của cái bộ môn energy này.
Chứ bây giờ đưa nhân chứng không biết ông đó ở đâu hết trơn.
Cứ bên Mỹ, Colombia, Pháp, rồi cuối cùng người ta chết.
Bao nhiêu nhân chứng ở Việt Nam chết hết rồi.
Cứ ở nhà đó, chỗ đó, bài của chị Hiền, chị đã chết rồi vẫn đưa lên quảng cáo. Cho.
Nên tôi nói mọi người tỉnh giùm tôi cái đi, đừng có tin. Tôi xin mọi người tỉnh đi.